Sáng nay, Công an huyện Krong Pak cho biết đang phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk.
Điều tra làm rõ nguyên nhân một vụ tai nạn giao thông khiến một người tử vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 18 h 20 phút ngày hôm qua, đoạn qua thôn Tân Thành, xã Ea Yông, huyện Krong Pak.
Khi xe ô tô do ông Trần Văn Hà trú tại huyện Ea Ca điều khiển theo hướng Ea Ca đi thành phố Buôn Ma Thuột.
Va chạm với người đi bộ là ông Nguyễn Khắc Dân, trú tại huyện Ea Ca, hậu quả làm ông Dân tử vong tại chỗ.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường, phân luồng giao thông, khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để làm rõ nguyên nhân vụ việc.